Từ tháng 11 năm ngoái đến nay, trên địa bàn thành phố Huế liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản tại những nơi thờ tự.
Vào cuộc điều tra, công an tp Huế đã bắt giữ hai đối tượng gây án là Nguyễn Minh Diệp và Trương Minh Thắng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản tại các nơi thờ tự.
Công an tp Huế thu giữ nhiều tang vật của vụ trộm và công cụ dùng để phá khóa cậy cửa.
Tổng giá trị tài sản các đối tượng lấy trộm được định giá là hơn 100 triệu đồng.